Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với Bộ Tài chính vừa tổ chức hội thảo tham vấn về chính sách ưu đãi người có công với cách mạng.
Theo tinh thần chỉ thị số 14 của Ban Bí thư về tiếp tục tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác người có công với cách mạng.
Theo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, qua hơn 5 năm thi hành pháp lệnh ưu đãi người có công với cách mạng.
Đối tượng thụ hưởng và điều kiện, tiêu chuẩn xác nhận đối tượng của pháp lệnh được mở rộng.
Nhiều chế độ trợ cấp đối với người có công và thân nhân được bổ sung.
Bên cạnh đó, hàng năm nhà nước đã điều chỉnh nâng mức chuẩn trợ cấp ưu đãi người có công.
Mức chuẩn áp dụng đối với người có công và thân nhân luôn cao hơn mức lương cơ sở đối với cán bộ công chức viên chức.
Cùng với đó, các chế độ chính sách cũng được xem xét sửa đổi, bổ sung phù hợp với điều kiện kinh tế xã hội của đất nước.
Hội thảo lần này nhằm mục đích tham vấn ý kiến về việc thi hành pháp lệnh ưu đãi người có công với cách mạng.
Và các văn bản hướng dẫn thi hành pháp lệnh làm cơ sở sửa đổi toàn diện pháp lệnh và các văn bản hướng dẫn thi hành pháp lệnh.
Lấy ý kiến lãnh đạo các sở ban ngành có liên quan nhằm hoàn thiện thông tư quy định quản lý và sử dụng kinh phí thực hiện chính sách ưu đãi người có công với cách mạng của Bộ Tài chính.